Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, những cơn mưa rông tại các tỉnh thành miền Bắc sẽ có xu hướng thu hẹp dần.
Chỉ còn xuất hiện rải rác tại khu vực vùng núi là chính.
Tuy nhiên thì người dân vẫn cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Ban ngày thì có nắng nhiều hơn nên nhiệt độ cũng nhích lên, ngày đêm giao động là từ 23 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Rãnh áp thấp có trục qua khu vực Nam Trung Bộ nối với vùng áp thấp trên khu vực giữa Biển Đông.
Có xu hướng nâng trục dần lên phía Bắc, nên thời tiết dọc các tỉnh ven biển Trung Bộ sẽ tiếp tục có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Riêng Nam Trung Bộ thì có mưa vừa đến mưa to.
Đề phòng các hiện tượng nguy hiểm có thể đi kèm trong cơn rông như lốc sét hay gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt không có quá nhiều biến động.
Trưa chiều mai chủ yếu giao động là từ 30 đến 33 độ, thời tiết dễ chịu.
Ở phía Nam do gió mùa Tây Nam kết hợp với rãnh ngắp thấp qua Nam Trung Bộ.
Nên cả khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Lượng mưa có thể đạt mức là từ 50 đến 100 mm, có nơi còn trên 120 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh. Nền nhiệt tại cả hai khu vực vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Tại Tây Nguyên giao động là từ 20 đến 31 độ, còn tại Nam Bộ là từ 24 đến 33 độ, có.
Mưa lớn cùng với đó là tình hình dịch bệnh tại các tỉnh ở phía Nam vẫn hết sức phức tạp.
Cần hạn chế tối đa việc di chuyển ra khỏi nhà.
Trong trường hợp thực sự cần thiết phải lưu thông ngoài trời.
Thì cần ghi nhớ thông điệp 5K và mang theo các vật dụng che mưa để đề phòng những cơn mưa rông về cuối ngày.
Do ảnh hưởng của rãnh ngáp thấp kết hợp với gió mùa Tây Nam.
Nên khu vực Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, đều có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh. Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tại quần đảo Hoàng Sa có gió đông nam đến đông mạnh cấp 3, cấp 4.
Còn tại Trường Sa thì có gió Tây đến Tây Nam có cường độ trung bình.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều không vượt quá mức là 33 độ.
Khu vực Hà Nội trời nhiều mây, đêm và sáng có lúc có mưa rào và rông.
ngày giảm mưa có nắng gián đoạn, gió đông nam cấp hai.
Cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ là từ 26 đến 33 độ.